Việt Nam đứng thứ ba toàn cầu và thứ hai châu Á về tỷ lệ người mắc viêm gan virus.
Cụ thể, tỷ lệ người nhiễm virus viêm gan B rất cao, khoảng 10 mười 15% dân số.
Tỷ lệ nhiễm virus viêm gan C chiếm từ 1 đến 3% dân số.
Đây cũng là tác nhân chính gây ra những bệnh lý nguy hiểm và thậm chí là tử vong.
Thế nhưng đáng tiếc là tới 90% người mắc viêm gan virus không nắm được tình trạng bệnh của mình.
Bà Mai Thị Lam chưa từng nghĩ mình mang virus viêm gan B.
Mà chỉ biết mình mắc bệnh này sau khi phẫu thuật mật và thấy sức khỏe suy yếu nhanh.
Còn bệnh nhân này cũng chỉ biết mình mắc viêm gan C khi đang trong quá trình chạy thận.

Viêm gan virus thường diễn biến thầm lặng.
Trong khi đó, người dân chưa có thói quen khám sức khỏe định kỳ.
Đó cũng là nguyên do chính khiến cho tới 90% người bệnh không biết về tình trạng nhiễm virus của bản thân.
Bởi vậy khi phát hiện ra thường ở giai đoạn muộn.
Không được phát hiện sớm và điều trị kịp thời thì một số trường hợp sẽ dẫn đến cái biến chứng hậu quả của nhiễm virus viêm gan B, viêm gan C, đó là xơ gan hoặc ung thư gan.
Hiện nay, viêm gan virus B chưa thể điều trị khỏi hoàn toàn, nhưng đã có vaccine phòng bệnh.
Còn viêm gan C chưa có vaccine nhưng đã có thuốc kháng virus tác động trực tiếp tới phác đồ điều trị đơn giản.
Thời gian điều trị được rút ngắn và tỷ lệ khỏi bệnh cao trên 90%.
Theo các chuyên gia, việc chủ động phòng ngừa rất quan trọng.
Không chỉ đơn giản, tiết kiệm hơn mà còn tránh được lây lan ra cộng đồng.
Từ đó giảm tỷ lệ mắc viêm gan virus ở nước ta.
Chữa răng rồi là các.
Thẩm mỹ rồi các cái thủ thuật mà gây chảy máu, chảy xước qua da, đâm xuyên qua da đấy là phải được khử trùng.
Thì đấy là các cái biện pháp gọi là dự phòng.
Còn một cái biện pháp dự phòng chủ động nữa đó là tiêm vaccine.
Thế thì vaccine viêm gan B hiện nay thì đã rất có sẵn.
Thì có tác dụng bảo vệ khoảng 10 năm.
Và sau đó thì cái kháng thể nó sẽ giảm dần.
Những người nào mà trước đây đã khoảng 5, 10 năm đã tiêm vaccine rồi thì phải đi xét nghiệm lại xem cái kháng thể.
Nếu nó giảm thì lại phải.
Tiêm lại.
Bên cạnh đó, người dân cần có thói quen khám bệnh định kỳ để phát hiện sớm bệnh.
Từ đó việc điều trị dễ dàng hơn.